Có lẽ không riêng gì người lao động, ai cũng mong muốn có một mái nhà vững chãi để xua tan đi nỗi lo lắng thường trực mỗi khi gió bão ập đến.
Thấu hiểu được điều đó, những năm qua các cấp công đoàn luôn nỗ lực bằng chính cái tâm của người cán bộ để vận động, quyên góp, hỗ trợ xây mới và sửa nhà cho công nhân viên chức lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Hôm nay kỷ niệm 91 năm Ngày Công đoàn Việt Nam. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau cuộc hôn nhân không hạnh phúc, ba mẹ con chị Lê Thị Hòa về nhà mẹ đẻ nương nhờ. Cuộc sống khó khăn chỉ trông vào đồng lương giáo viên ít ỏi của chị.
Vì vậy, nhiều năm qua, chị chưa có điều kiện để xây mới lại căn nhà lụp sụp. Được sự quan tâm của Liên đoàn Lao động tỉnh, chị Hòa đã được hỗ trợ 45 triệu để xây sửa căn nhà của mình.
Như được tiếp thêm sức mạnh, chị mạnh dạn vay thêm quỹ hỗ trợ người nghèo của ngân hàng chính sách và bạn bè đồng nghiệp để xây nên căn nhà khang trang đẹp đẽ.
Cách đây hơn một năm, chị Nguyễn Thị Hồng Hạnh phát hiện mình bị ung thư vú giai đoạn đầu. Hàng tháng, chị phải mất hàng chục triệu đồng để xạ trị và uống thuốc. Mong muốn sửa lại căn nhà cấp 4 đành phải dừng lại.
Biết là gia đình nhà tôi có hoàn cảnh khó khăn thì cũng có sự hỗ trợ là 50 triệu đồng thì giúp cho gia đình chúng tôi có một căn nhà là đầm ấm. Trong năm 2019, công tác hỗ trợ sửa và xây mới nhà ở cho công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn của Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa đạt và vượt mục tiêu đề ra 91 căn nhà với số tiền 7,66 tỷ đồng.
Riêng trong dịp đầu năm 2020, Liên đoàn Lao động tỉnh lại tiếp tục hỗ trợ xây sửa cho 35 căn nhà với số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng.
Thông qua cái quỹ mái ấm công đoàn mà nhiều gia đình của công nhân lao động chưa có nhà hoặc nhà bị dột nát thì đã có cái mái ấm của mình một cách thực sự.
Làm được cái việc mà giúp cho công nhân lao động có được ngôi nhà nó ổn định thì họ yên tâm, họ tin tưởng, họ gắn bó với doanh nghiệp nhiều hơn, họ làm sẽ có năng suất, chất lượng cao hơn.
Nhưng đồng thời chúng tôi cũng đã góp phần thực hiện cái chương trình xóa đói giảm nghèo.
Của Tỉnh ủy Thanh Hóa đã đề ra. Chương trình nhà ở mái ấm công đoàn do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phát động từ năm 2004.
Sau 14 năm triển khai thực hiện, chương trình đã và đang trở thành hoạt động xã hội rộng lớn, có sức lan tỏa mạnh mẽ, thể hiện tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái.
Qua đó đã thắp lên niềm tin, niềm hy vọng cho biết bao gia đình công nhân, viên chức lao động phải sống trong cảnh thiếu thốn tạm bợ.
Không chỉ giúp đỡ họ xây dựng lại nhà cửa, mà mục đích là tạo động lực để họ vượt qua khó khăn.
Ổn định cuộc sống, vươn lên hoàn thành tốt nhiệm vụ của cơ quan, đơn vị và doanh nghiệp.